Công an tỉnh Bình Dương cho biết, lợi dụng việc Quốc hội bàn bạc về việc quy định cho thuê đất 99 năm để làm đặc khu kinh tế.
Hai đối tượng ở tỉnh Bình Dương đã in nhiều tài liệu, tờ rơi với mục đích sai trái, xuyên tạc, kêu gọi công nhân tham gia biểu tình trái phép.
Ảnh hưởng đến trật tự, an ninh chính trị trên địa bàn. Hai đối tượng này đã bị lực lượng chức năng tiến hành tạm giữ để điều tra động cơ gây rối.
Cơ quan điều tra an ninh tỉnh Bình Dương đang tạm giữ Trần Minh Huệ, sinh năm 1981, quê Thanh Hóa, thường trú tại khu phố Đông Chiêu.
Phường Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương và Nguyễn Đình Thành, sinh năm 1991, quê Nghệ An, thường trú tại phường Lái Thiêu.
Thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương để điều tra xử lý về hành vi in ấn, kêu gọi người dân tham gia biểu tình trái phép.
Đáng chú ý là tại thời điểm bắt quả tang đối tượng Huệ thực hiện việc giải phát tờ.
Rơi tại khu vực khu công nghiệp Sóng Thần, thị xã Dĩ An.
Công an thu giữ được hàng ngàn tờ rơi với nội dung kêu gọi người dân tham gia biểu tình, phản đối việc xem xét cho thuê đất làm đặc khu kinh tế.
Kiểm tra nơi cư ngụ của Huệ, công an thu giữ được nhiều tài liệu máy móc liên quan đến hành vi phạm pháp của Huệ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.